Nhận lời mời của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba và phu nhân.
Cùng các thành viên trong đoàn cấp cao đã tới Hà Nội, bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam từ ngày tám đến ngày 10 tháng 11.
Sáng nay, lễ đón chính thức Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba Miguel Mario Díaz-Canel Bermúdez và phu nhân.
Được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chủ trì lễ đón.
Đây là lần đầu tiên Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đón tiếp một vị nguyên thủ quốc gia trên cương vị Chủ tịch nước.
Quan hệ đoàn kết anh em giữa Việt Nam và Cuba do Chủ tịch Fidel Castro và Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt nền móng.
ngày càng gắn bó khăng khít, phát triển trên nhiều lĩnh vực.
Được xây dựng và vun đắp từ tình cảm đoàn kết hữu nghị và sự ủng hộ lẫn nhau giữa những người anh em.
Được thử thách qua thời điểm khó khăn, nhiều thăng trầm của lịch sử.
Quan hệ Việt Nam Cuba trở thành tài sản vô giá và là nguồn cổ vũ lớn lao cho sự nghiệp cách mạng ở mỗi nước.
Kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao tháng 12 năm 1960.
Quan hệ đoàn kết, ủng hộ hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba không ngừng được củng cố và phát triển.
Trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cuba là nước luôn đi đầu trong phong trào quốc tế ủng hộ Việt Nam.
Là nước đầu tiên trên thế giới công nhận Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Những năm gần đây, quan hệ đoàn kết truyền thống, ủng hộ và hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba.
Không ngừng được quan tâm, củng cố, thúc đẩy và phát triển trên mọi lĩnh vực.
Đặc biệt là chính trị, kinh tế, thương mại, an ninh, quốc phòng, nông nghiệp, xây dựng.
Giáo dục, y tế, công nghệ sinh học, giao thông, thể dục thể thao.
Quan hệ chính trị ngày càng gắn bó mật thiết và tin cậy lẫn nhau.
Lãnh đạo cấp cao hai đảng, nhà nước, chính phủ vẫn thường xuyên thực hiện các chuyến thăm lẫn nhau.
Góp phần thúc đẩy quan hệ song phương có hiệu quả, mở rộng giao lưu đến các bộ, ngành, các lĩnh vực.
Về trao đổi thương mại, kim ngạch hai chiều đạt 170 triệu đô la Mỹ một năm năm 2012.
Tăng lên 230 triệu đô la Mỹ vào năm 2017, trong đó chủ yếu Việt Nam xuất siêu.
Cuba nhập từ Việt Nam khoảng 300.000 đến 400.000 tấn gạo một năm.
Chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam của Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba và phu nhân.
Nhằm tiếp nối và phát triển quan hệ đặc biệt Việt Nam Cuba.
Đồng thời cũng khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam là không ngừng phát triển và thắt chặt hơn nữa quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết thủy chung, tin cậy lẫn nhau, hợp tác toàn diện giữa Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân hai nước.
Khẳng định sự ủng hộ mạnh mẽ của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em.
Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã trao huân chương Hồ Chí Minh.
Phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước Việt Nam tặng Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba.
Miguel Mario Díaz Canel Becmudez vì đã có những công lao to lớn, đặc biệt xuất sắc.
Trong việc vun đắp phát triển quan hệ đoàn kết hữu nghị và hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba.
Phát biểu tại đây, Chủ tịch Miguel.
Mario Díaz Canel Becmudez bày tỏ niềm vinh dự được nhận phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Nhấn mạnh tình hữu nghị Cuba Việt Nam luôn rất đặc biệt, được hình thành trên cơ sở tình cảm anh em.
Hợp tác hỗ trợ lẫn nhau được vun đắp bởi Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Fidel Castro.
Hai nước luôn bên nhau trong những giờ phút khó khăn nhất.
Nhân dân Cuba và nhân dân Việt Nam đã vượt qua nhiều khó khăn thử thách.
Và giành nhiều thắng lợi trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi nước.
Mỗi quốc gia với đặc tính riêng của mình đã chọn đi theo con đường xã hội chủ nghĩa.
Nhân dân hai nước luôn tin tưởng và sẽ mãi giữ gìn bảo vệ các giá trị của tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt giữa hai nước.
Tại buổi hội đàm cấp cao giữa hai nước, hai bên đã trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Chia sẻ lập trường, ủng hộ giải quyết các tranh chấp chủ quyền bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Việt Nam và Cuba khẳng định sẽ tăng cường hợp tác tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.
Nhất là tại Liên Hợp Quốc, phong trào không liên kết, Diễn đàn Đông Á, Mỹ Latin.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tin tưởng chắc chắn rằng kết quả tốt đẹp của chuyến thăm chính thức tới Việt Nam lần này.
Của Chủ tịch Miguel Mario Díaz Canel sẽ tạo thêm sung lực đưa quan hệ hợp tác truyền thống đặc biệt Việt Nam Cuba lên một tầm cao mới.
đáp ứng nguyện vọng và lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Trong không khí đoàn kết hữu nghị thắm tình anh em, Chủ tịch Miguel Mario Díaz Canel khẳng định.
Tính chất lịch sử đặc biệt của quan hệ Cuba Việt Nam, dựa trên cơ sở tin cậy chính trị giữa hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước. Mong muốn hai bên sẽ tiếp tục chia sẻ cho nhau kinh nghiệm xây dựng chủ nghĩa xã hội ở mỗi nước.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Miguel Mario Díaz Canel.
Đã chứng kiến lễ ký kết một số văn kiện hợp tác giữa hai nước, hiệp định thương mại và nghị định thư tài chính.
Triển khai dự án hợp tác phát triển sản xuất lúa gạo Việt Nam Cuba giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Tiếp đó, hai nhà lãnh đạo đã có cuộc gặp gỡ báo chí chung, thông báo kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm vừa diễn ra.
Tôi và đồng chí Chủ tịch Miguel Díaz-Canel đã cam kết Việt Nam và Cuba sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ và toàn diện.
Trên chặng đường xây dựng và phát triển của mỗi nước trong giai đoạn mới, nỗ lực củng cố và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ anh em mẫu mực, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, đoàn kết thủy chung.
Chúng tôi đã trao đổi nhiều biện pháp nhằm làm sâu sắc hơn hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Trên tinh thần hiệu quả, thiết thực, hợp tác chặt chẽ về quốc phòng, an ninh và đối ngoại.
Đẩy mạnh các lĩnh vực hợp tác chuyên ngành về nông nghiệp, công nghệ sinh học, dược phẩm, y tế, giáo dục, khoa học công nghệ và giao lưu nhân dân.
Tôi rất vui mừng khi đây là lần thứ hai đến thăm Việt Nam, đất nước mà tất cả người dân Cuba vô cùng ngưỡng mộ.
Tôi mong rằng các thỏa thuận đã đạt được giữa hai nước sẽ được phát triển bằng các dự án cụ thể.
Mang lại hiệu quả thiết thực cho cả hai bên.
Khẳng định các thế hệ hôm nay và mai sau của Cuba cũng như Việt Nam sẽ luôn trung thành với tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Fidel Castro và bảo vệ tư tưởng đó, thúc đẩy tình hữu nghị giữa hai dân tộc.
Mối quan hệ Cuba Việt Nam luôn là mối quan hệ đặc biệt, cả hôm nay và mai sau.
Đúng như câu nói bất hủ của Chủ tịch Fidel Castro, vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị.
Chính thức Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba Miguel Mario Díaz Canel.
Và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao sẽ có buổi làm việc với Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thăm khu di tích cách mạng địa đạo Củ Chi và khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh.